Cà phê trồn là một loại thức uống hiếm với giá cả đắt đỏ và chỉ được sản xuất ở một số nước ít ỏi trên thế giới.
Tại Việt Nam, cà phê chồn được sản xuất tại Tây Nguyên.
Và gần đây, loại thức uống đắt tiền này cũng đã được sản xuất thành công ở tỉnh Bình Phước.
Bởi một người nông dân trẻ tuổi ở xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây. Câu chuyện nuôi chồn để sản xuất ra thứ cà phê đắt tiền của anh Nguyễn.
Cừ ở ấp Tân Phú, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình.

và gần đây loại thức uống đắt tiền này cũng đã được sản xuất tại tây nguyên

Từ cái mô hình này thì hội chúng tôi sẽ có cái hỗ trợ. Mặc dù chỉ có 3 tháng có nguyên liệu là cà phê, nhưng với tổng đàn chồn gần 50 con của mình.
Mỗi năm anh Cừ thu được khoảng 50 kg cà phê nguyên liệu.
Sau khi chế biến sẽ thu được gần 300 kg cà phê thương phẩm.
Do tự sản xuất tại nhà với công nghệ rang xay thủ công.
Nên mỗi kg cà phê trồn của anh bán ra chưa đến 4 triệu đồng.
Mức giá này rẻ gấp nhiều lần so với giá thị trường.
Cơ sở của anh hiện đã trở thành nơi cung cấp nguyên liệu cho một số công ty chuyên sản xuất cà phê trồn.
Cùng với việc sản xuất cà phê trồn.
Trang trại của anh Cừ hiện cũng đang là nơi cung cấp chồn giống cho nhiều người nuôi.
Với mức giá 6 triệu đồng mỗi cặp.